Tới đây, các quận huyện còn lại của Sài Gòn.
Cũng sẽ tiếp tục khống chế được dịch.
Để cuộc sống của mọi người sớm trở lại như trước.
Nhiều độc giả sinh sống.
Tại tp hcm cũng bày tỏ sự vui mừng.
Phấn khởi trước tin vui.
Theo bạn Lan Hải.
Mình ở quận 7 nghe thông tin này mừng lắm mọi người ơi.
Chúc mừng toàn bộ hệ thống chống dịch.
Quận 7. Xin cảm ơn.
Bình luận của bạn Thanh Văn Hoài.
Quận 7 quá tuyệt, chống dịch giỏi.
Hỗ trợ dân cũng rất hay, không bỏ sót.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Củ Chi.
Phạm Thị Thanh Hiền cho biết.
Địa phương vẫn ghi nhận ca nhiễm mới.
Nhưng các chuỗi lây nhiễm đều được kiểm soát, không lây lan.
Bà Hiền kiến nghị.
Ban chỉ đạo phòng chống covid mười chín tp hcm.
Cho huyện Củ Chi kết thúc.
Giai đoạn thần tốc truy vết, khoanh vùng.
Kiểm soát dịch bệnh, mở rộng vùng xanh.
Tại huyện và chuyển sang giai đoạn hai.
Từ ngày 1 đến 15 tháng 9.
Với mục tiêu duy trì.
Kiểm soát lây nhiễm trong cộng đồng.
Giữ vững vùng xanh.
Và đảm bảo tốt công tác an sinh xã hội.
Lãnh đạo huyện cũng kiến nghị.
Được thực hiện cơ chế xét nghiệm tầm soát.
Tất cả các trường hợp từ quận, huyện khác.
Vào vùng xanh của huyện kiểm tra.
Tất cả xe và người ra vào huyện.
Kể cả xe có dán mã QR.
Lực lượng y bác sĩ, công an, quân sự.
Cán bộ công chức, viên chức.
Thanh niên xung phong.
Theo kế hoạch của Ủy ban Nhân dân tp hcm.
Để triển khai nghị quyết 86.
Thành phố xây dựng kế hoạch phấn đấu.
Kiểm soát dịch bệnh trước ngày 15 tháng 9.
Với hai giai đoạn.
Trong đó, giai đoạn 1 từ ngày 15 đến 31 tháng 8.
Thành phố sẽ cố gắng kéo giảm.
Tỷ lệ bệnh nhân tử vong.
Không để xảy ra trường hợp F chuyển nặng.
Không được tiếp nhận điều trị.
Mở rộng vùng xanh, phấn đấu kiểm soát.
Được dịch ở các quận, huyện.
Cần Giờ, Nhà Bè, Củ Chi.
Phú Nhuận, quận 5, 7 và 11.
Giai đoạn hai từ ngày 1 tháng 9.
Thành phố phấn đấu kiểm soát dịch.
trước ngày mười năm tháng chín
Với các mục tiêu kéo giảm 20.
Số ca tử vong và các ca nặng.
Số người nhập viện mỗi ngày.
Không vượt qua số xuất viện.
Không quá 2 người nhập viện mỗi ngày.
Đảm bảo hơn 70 dân số trên 18 tuổi.
Được tiêm mũi một.
Và 15% dân số tiêm mũi hai.
Chúng tôi rất hiểu các bạn vẫn cần thời gian.
Để dưỡng sức sau cơn bạo bệnh đáng sợ.
Tuy nhiên, chúng tôi rất cần sự chung tay.
Đóng góp của các bạn trong giai đoạn quyết định này.
Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn.
vừa gửi thư mong bà con cô bác đã khỏi COVID-19.
Cùng giúp ngành y và thành phố Hồ Chí Minh chống dịch.
Thứ trưởng Nguyễn Trường Sơn.
Trưởng bộ phận thường trực đặc biệt của Bộ Y tế.
Hỗ trợ tp hcm chống dịch covid mười chín.
Vừa có thư gửi bà con cô bác.
Anh chị em.
Những người đã chiến thắng COVID-19.
Cùng tham gia vào cuộc chiến chống dịch.
Trong thư, Thứ trưởng Nguyễn Trường Sơn.
Thay mặt tất cả cán bộ.
Nhân viên y tế trong cả nước.
Chúc mừng và cảm ơn những bệnh nhân.
Đã dũng cảm chiến đấu vượt qua bệnh tật.
Bên cạnh niềm vui.
Theo ông còn là sự mất mát.
Hy sinh, chịu đựng, khổ đau.
Vẫn còn trong một bộ phận người dân.
Đang nhiễm biến thể delta.
Và bệnh nhân covid mười chín.
Thành phố Hồ Chí Minh vẫn còn quá nhiều khó khăn.
Thách thức, đòi hỏi sự quyết liệt.
Nỗ lực hết sức của chính quyền địa phương.
Nhân dân và các lực lượng y tế.
Đến hỗ trợ. Trong bối cảnh ấy.
Thứ trưởng Nguyễn Trường Sơn khẳng định.
Sự chia sẻ kinh nghiệm và những bí quyết.
Để chiến thắng bệnh tật của những người.
Đã chiến thắng Covid-19 cũng sẽ là.
Một phần trong các biện pháp phòng chống dịch.
Của thành phố hiện nay.
Chúng tôi rất hiểu các bạn.
Vẫn cần thời gian để dưỡng sức sau cơn bạo bệnh.
Đáng sợ. Tuy nhiên.
Chúng tôi rất cần sự chung tay đóng góp của các bạn.
Trong giai đoạn quyết định này.
Với niềm hy vọng và niềm tin.
Vào sự khống chế thành công dịch bệnh.
Đội ngũ nhân viên y tế chúng tôi.
Thiết tha mong đợi sự tham gia của các bạn.
Vào công tác phòng chống dịch của thành phố.
Bất kỳ vị trí.
Công việc nào các bạn tham gia.
Đều được cá nhân tôi và toàn thể nhân dân.
Thành phố trân trọng và biết ơn.
Thứ trưởng viết.
Theo ông, những người chiến thắng biến thể Delta.
Cảm thấy đủ điều kiện sức khỏe.
Đủ niềm tin và mong muốn chung tay góp sức.
Có thể đăng ký tham gia chống dịch covid mười chín.
Tại phòng tổ chức cán bộ.
Sở Y tế tp hcm.

93 09967 hoặc 090 757 4269.
Những người đăng ký sẽ được tiến hành đánh giá.
Mức độ kháng thể kháng virus sars cov hai.
Bằng test nhanh.
Và sẽ bố trí điều kiện làm việc hợp lý nhất.
Tôi có niềm tin chắc chắn rằng.
Sự có mặt của các bạn trong thời điểm này.
Sẽ đem lại nguồn năng lượng tích cực.
Cổ vũ cho lực lượng phòng chống dịch.
Và đặc biệt cho những bệnh nhân covid mười chín.
Và f, Thứ trưởng gửi gắm.
Sau đợt giãn cách thứ ba, Hà Nội tiếp tục giãn cách.
Ở vùng đỏ và điều chỉnh các biện pháp.
Cao hơn nguyên tắc chỉ thị 15 với vùng cam và xanh.
Cơ quan tối cao của Hà Nội.
Là Ban Thường vụ Thành ủy.
Đã ra quyết định về tăng cường công tác.
Phòng chống dịch covid mười chín.
Theo đó, sau đợt giãn cách thứ ba.
Ngày 6 tháng 9, Hà Nội sẽ thiết lập.
Ba vùng, chia theo mức độ nguy cơ.
Và đặc điểm địa lý.
Dân cư, sinh hoạt, sản xuất.
Ba vùng gồm nội đô.
Khu vực mật độ dân cư cao.
Tập trung các cơ quan, doanh nghiệp.
Cơ sở kinh doanh dịch vụ.
Phía bắc sông Hồng, tập trung các cơ sở.
Sản xuất công nghiệp và vùng phía Tây.
Phía Nam tập trung các khu vực sản xuất.
Nông nghiệp. Trên cơ sở phân vùng.
Vùng đỏ có nguy cơ rất cao.
Sẽ tiếp tục thực hiện giãn cách xã hội.
Ở mức cao hơn chỉ thị mười sáu.
Với nguyên tắc ai ở đâu ở đó.
Dập dịch triệt để. Tại các.
Khu vực nguy cơ cao, vùng cam.
Và nguy cơ thấp hơn là vùng xanh.
Thành phố điều chỉnh biện pháp.
Ở mức cao hơn nguyên tắc chỉ thị 15.
Để tổ chức phục hồi sản xuất, kinh doanh.
Và hỗ trợ vùng đỏ.
Ủy ban nhân dân thành phố.
Được giao chỉ đạo xây dựng phương án.
Tổ chức thực hiện phân vùng, đảm bảo.
Chặt chẽ, đồng bộ, khoa học.
Chuẩn bị đầy đủ nguồn hàng hóa.
Lương thực, trang thiết bị y tế.
Phục vụ phòng chống dịch lâu dài.
Sở Xây dựng chủ trì lập các chốt cứng.
Theo phương án phân vùng, lực lượng.
Liên ngành công an, quân đội, thanh tra.
Giao thông tổ chức trực chốt 24 trên 24.
Trong đợt dịch thứ.
Từ 27 tháng 4 đến nay.
30 trên 30 quận huyện.
Thị xã của Hà Nội đều ghi nhận.
Ca mắc mới. Hiện.
Thành phố có 6 ổ dịch phức tạp.
Gồm ngõ 24 Kim Đồng, phường Giáp Bát.
Quận Hoàng Mai, chợ Ngọc Hà.
Quận Ba Đình, phường Văn Miếu.
Văn Trương, quận Đống Đa, phường Thanh Xuân.
Trung, quận Thanh Xuân và xã Tân Lập.
Huyện Đan Phượng.
Đây là những chuỗi lây nhiễm.
Mới phát hiện đã ghi nhận lượng.
Bệnh nhân lớn. Một số chuỗi lây nhiễm.
Khác đã phát hiện thời gian khá lâu.
Song đến nay vẫn giải rác.
Có thêm ca bệnh. Một số địa bàn.
Có số ca bệnh thấp như huyện Chương Mỹ.
Ba Vì và thị xã Sơn Tây.
Một số quận huyện đã nhiều.
Ngày không có ca mắc mới. Các ca.
Bệnh cũ đều đã được kiểm soát như.
Gia Lâm, Long Biên, Cầu Giấy.
Quốc Oai, Sóc Sơn.
Cộng dồn số ca mắc tại Hà Nội trong đợt dịch.
Thứ tư là 3.366 ca.
Trong đó số ca ghi nhận.
Ngoài cộng đồng là 1.553 ca.
Số ca mắc là.
Các trường hợp đã được cách ly là một.
Ngay sau khi có thông tin.
Về đợt giãn cách thứ tư.
Người dân Hà Nội và cả nước đang rất quan tâm.
Về việc phân vùng xanh, vùng đỏ.
Bản đồ thông tin dịch tễ COVID-19 Hà Nội.
Sẽ cho phép người dân xác định.
Đâu là vùng đỏ, vùng xanh của thành phố?
Hiện tại thành phố đang có 11 vùng đỏ.
Theo bản đồ thông tin dịch tễ.
Covid 19 Hà Nội.
Phục vụ công tác phòng chống dịch.
Sáng mùng 3 tháng 9, các quận.
Thanh Xuân, Đống Đa, Hoàng Mai.
Hai Bà Trưng, Hoàn Kiếm.
Hà Đông, Ba Đình, Bắc Từ Liêm.
Các huyện Đông Anh.
Thanh Trì, Hoài Đức.
Được đánh dấu thuộc vùng đỏ.
Vùng xanh gồm thị xã Sơn Tây.
Và các huyện Ba Vì, Phúc Thọ.
Trương Mỹ, Thanh Oai.
Các quận huyện còn lại thuộc vùng cam và vùng vàng.
Ban Thường vụ Thành ủy Hà Nội.
Thông báo kết luận về tăng cường.
Phòng chống dịch bệnh covid mười chín trên địa bàn.
một trăm linh biểu quyết thống nhất
Chủ trương đối với phương án phòng chống dịch.
Sau đợt giãn cách thứ ba.
Theo đề xuất của Ban Cán sự Đảng.
Ủy ban nhân dân thành phố.
Trong đó, thành phố thiết lập ba vùng.
Theo nguyên tắc phân vùng phù hợp.
Với mức độ nguy cơ của dịch.
Vào đặc điểm địa lý, dân cư, sinh hoạt, sản xuất.
Theo hướng các vùng nội đô.
Vùng phía Bắc sông Hồng.
Và vùng phía Tây, phía Nam thành phố.
Trên cơ sở phân vùng.
Các khu vực có nguy cơ rất cao.
Vùng đỏ, tiếp tục thực hiện nghiêm.
Giãn cách xã hội theo mức cao hơn.
Chỉ thị 16 của Thủ tướng.
Với nguyên tắc ai ở đâu ở đó.
Để khoanh vùng, truy vết, xử lý.
Và dập dịch triệt để.
Các khu vực nguy cơ cao, vùng cam.
Và nguy cơ thấp hơn, vùng xanh.
Điều chỉnh các biện pháp ở mức cao hơn.
Nguyên tắc chỉ thị 15.
Để tổ chức phục hồi sản xuất, kinh doanh.
Và hỗ trợ các khu vực vùng đỏ.
Đảm bảo khoa học, kiểm soát chặt chẽ.
Phù hợp với tình hình dịch bệnh.
Tại địa phương.
Thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông.
Tp hcm vừa yêu cầu chủ tài khoản.
Angela Phương Trinh gỡ bỏ thông tin liên quan.
Đến việc chữa COVID-19 bằng giun đất.
Và mời người này lên làm việc.
Angela Phương Trinh xóa các bài đăng.
Trên trang cá nhân về thông tin giun đất.
Chữa khỏi covid 19.
Sau khi bị cơ quan chức năng tuyết còi.
Ông Nguyễn Đức Thọ.
Chánh thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông.
Thành phố Hồ Chí Minh cho biết sở đã yêu cầu.
Chủ tài khoản Facebook Angela Phương Trinh.
Gỡ bỏ nội dung sai sự thật.
Gây hiểu nhầm về khả năng phòng.
Điều trị bệnh của sản phẩm từ địa long.
Sở gửi giấy mời diễn viên.
Làm việc vào ngày 25 tháng 8.
Xong phải dời lịch vì thành phố đang giãn cách.
Theo chỉ thị số 16.
Ông Thọ nói, sau đó chúng tôi sẽ.
Xác định xử lý vi phạm ra sao?
Với Angela Phương Trinh.
Diễn viên nhận sai và đã xóa những bài viết.
Dẫn chứng các trường hợp người nhiễm.
NCoV khỏi bệnh nhờ uống giun đất trên trang cá nhân.
Và fanpage. Tuy nhiên, cô vẫn.
Đăng thông tin về dự tính nói chung.
Của Địa Long, Phương Trinh nói.
Tôi không quảng cáo sản phẩm hay trục lợi gì.
Từ việc này? Thời gian qua.
Một số nghệ sĩ lan truyền thông tin giun đất.
Chữa khỏi Covid-19 trên mạng xã hội.
Diễn viên Lê Bella cũng đang.
Các bài viết trên trang cá nhân từ đầu tháng 8.
Cho biết đã cho cả gia đình.
Sử dụng để ngăn ngừa bệnh.
Trong chương trình Dân hỏi thành phố trả lời.
Ông Lê Quang Tự Do, Phó Cục trưởng Phát thanh.
Truyền hình và Thông tin Điện tử.
Bộ Thông tin và Truyền thông cho biết.
Sẽ xử lý nếu các nghệ sĩ tiếp tục vi phạm.
Theo ông, Bộ Y tế đã khẳng định.
Không có cơ sở khoa học về chuyện giun đất.
Và chiết xuất từ giun chữa COVID-19.
Ông nói, hiện nay danh sách.
những loại thuốc điều trị covid mười chín
Đã được bộ công khai.
Người dân không nên sử dụng những loại thuốc chưa được kiểm chứng.
Hay tin vào các thông tin sai sự thật.
Để ảnh hưởng đến sức khỏe.
Bốn người gồm hiệu trưởng, hiệu phó.
Và hai giáo viên ở huyện Hướng Hóa, Quảng Trị.
Vi phạm các quy định chống dịch.
Khi cùng nhau đi hát karaoke giữa mùa dịch COVID-19.
Đã bị xử phạt hành chính.
Hai triệu đồng một người.
Hiệu trưởng cùng hai phó hiệu trưởng.
Trường tiểu học ở Quảng Trị.
Đi hát karaoke đã bị xử phạt.
Và đang bị xem xét xử lý kỷ luật.
Tin từ Quảng Trị cho biết.
Ủy ban nhân dân xã Hướng Phùng, huyện Hướng Hóa.
Đã xử phạt 2 triệu đồng đối với.
Ông Nguyễn Hữu Quảng, hiệu trưởng trường tiểu học Hướng Phùng.
Ông Đinh Trường Hải, phó hiệu trưởng.
Ông Trương Quang Dũng, giáo viên.
Trường tiểu học Hướng Phùng.
Và ông Phùng Như Hoàng.
Ủy ban nhân dân huyện Hướng Hóa cũng đã có quyết định.
Xử phạt vi phạm hành chính với.
Chủ cơ sở karaoke Nhân Đức.
Ở thôn Sari, xã Hướng Phùng.
Mức phạt là 20 triệu đồng.
Trước đó, vào chiều ngày 31 tháng 8.
Ông Nguyễn Hữu Quảng và ông Đinh Trường Hải.
Phó hiệu trưởng cùng một số giáo viên.
Của trường đã đi hát karaoke.
Tại quán karaoke Nhân Đức.
Theo trình bày của ông Quảng, ông cùng một số giáo viên.
Đang đi kiểm tra phổ cập giáo dục.
Thì gặp ông chủ quán karaoke Nhân Đức.
Chủ quán mời vào nhà uống nước.
Rồi có người trong nhóm bật nhạc lên hát.
Được biết, hiện Ủy ban nhân dân.
Huyện Hướng Hóa đang hoàn chỉnh hồ sơ.
Thủ tục để xem xét kỷ luật cán bộ.
Giáo viên vi phạm trong vụ việc nêu trên.
Người đứng đầu chính phủ.
Kiểm tra đột xuất công tác phòng chống covid mười chín.
Qua hệ thống trực tuyến với địa phương.
Nhưng phường 10, quận 4, tp hcm.
Không có người trực.
Chiều tối ngày 2 tháng 9.
Qua hệ thống trực tuyến với năm xã phường.
Thị trấn thuộc thành phố Hồ Chí Minh, Long An.
Tiền Giang, những nơi có dịch bệnh phức tạp.
Thủ tướng Phạm Minh Chính.
Hỏi về nội dung các công điện phòng chống dịch.
Của Thủ tướng gần đây, nhiệm vụ cần làm.
Khi lấy xã phường thị trấn làm pháo đài.
Người dân là chiến sĩ chống dịch.
Qua kiểm tra, người đứng đầu chính phủ.
Thấy những nơi này đã làm được một số việc.
Tuy nhiên, một số nơi chưa nắm chắc.
Chỉ đạo và cách làm việc.
Nên thực hiện còn bất cập, hiệu quả chưa cao.
Phường 10, quận 4, tp hcm.
Không có người trực chỉ huy.
Nên Thủ tướng gọi điện thoại không được.
Thủ tướng nói từ nay ông sẽ tiếp tục.
Gọi điện thoại kiểm tra đột xuất các xã phường.
Lắng nghe kiến nghị đề xuất từ cơ sở.
Đáp lại, lãnh đạo các xã phường.
Cam kết sẽ nỗ lực hơn nữa.
Để chấn chỉnh, khắc phục bất cập.
Sớm đẩy lùi dịch bệnh.
Sáng ngày 3 tháng 9.
Ông Lê Nguyễn Thế Lâm.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường 10 quận 4.
Cho biết, chiều qua không phải Thủ tướng gọi điện thoại.
Mà gọi trên phần mềm họp trực tuyến.
Khi đó đường truyền ở phường bị lỗi IP.
Nên không vào được cuộc họp Thủ tướng đang điều hành.
Đất thủ tướng gọi.
Do chưa kết nối được nêu trên.
Phần mềm không thấy phường 10 quận 4.
Ông Lâm nói và cho biết.
Sau khi bộ phận kỹ thuật hỗ trợ.
Đường truyền vào được.
Phường đã báo cáo Thủ tướng trong khoảng 15 phút.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường 4.
Cũng cho biết, ngay từ khi dịch bùng phát.
Ủy ban nhân dân thành phố cũng như quận.
Có chỉ đạo lãnh đạo xã phường.
Phải có người trực chỉ huy.
Tôi có mặt ở cơ quan 24 trên 24.
Để giải quyết công việc, ông Lâm nói.
Trung tâm chỉ huy kiểm tra trực tuyến.
Công tác chống dịch do Bộ Thông tin và Truyền thông thiết lập.
Đã kết nối từ phòng làm việc của Thủ tướng.
Đến gần 2.600 điểm cầu.
Tại xã phường thị trấn.
Thuộc 19 tỉnh thành đang giãn cách xã hội.
Ở phía Nam. Một tuần qua.
Thủ tướng đã kiểm tra đột xuất công tác.
Chống dịch tại nhiều địa phương.
Sáng ngày 26 tháng 8, ông đến khu nhà trọ.
Trên đường Nguyễn Thị Định, phường Thành Mỹ Lợi.
Thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Đề nghị người dân gọi điện các số điện thoại.
Khẩn cấp về y tế và an sinh xã hội.
Tuy nhiên, khi người dân gọi.
Tổng đài 1022 đều quá tải.
Không có người nghe máy.
Hôm sau, ngày 27 tháng 8.
Ông đến khu dân cư ở phường Bình Chuẩn.
Thành phố Thuận An, Bình Dương.
Nói người dân gọi vào các số điện thoại đường dây nóng.
Mà địa phương cung cấp, yêu cầu hỗ trợ.
Y tế và gói an sinh xã hội.
Người dân gọi tới lần thứ tư mới có người nhấc máy.
Chừng 10 phút sau cuộc gọi.
Hay nhân viên y tế có mặt tại khu trọ.
Thủ tướng nói để người dân gọi.
Đường dây nóng nhiều lần không ai bắt máy.
Hoặc máy bận là chưa ổn.
Đề nghị địa phương cử người trực 24 trên 24 giờ.
Tiếp nhận cuộc gọi.
Chiều ngày 31 tháng 8.
Thủ tướng kiểm tra đột xuất công tác phòng chống dịch.
Trên địa bàn quận Thanh Xuân, Hà Nội.
16 giờ 30 khi lãnh đạo chính phủ.
Đến trụ sở Ủy ban nhân dân phường Thanh Xuân Trung.
Nơi này vắng người trực.
Lãnh đạo phường trả lời lúng túng về chủ trương chống dịch.
Chức bí thư phường chưa được kiện toàn.
Thủ tướng ngay sau đó phê bình.
Lãnh đạo quận ủy Thanh Xuân.
Vì chậm kiện toàn nhân sự cho phường.
Bản tin Covid chiều ngày 3 tháng 9.
Xin được kết thúc tại đây.
Hãy nhớ bấm like và theo dõi kênh thông tin chính thức.
về dịch bệnh của báo Sức khỏe và Đời sống.
Cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Để có được những thông tin chính xác nhất nhé các bạn.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.